năm hai nghìn mười tám tổng sản lượng sữa và sản phẩm sữa xuất khẩu đạt gần mười hai tấn tăng gần chín mươi so với năm hai nghìn mười bảy

khi đưa ra thị trường phân phối thì phải đưa qua những kiểm định nghiêm ngặt đảm bảo chất lượng đạt đủ tiêu chuẩn của bộ y tế
chúng tôi là đầu tư cho người nông dân biết về chương trình việt ghép biết khoa học kỹ thuật để nuôi trang nuôi lấy ra những nguồn sữa sạch
theo quy hoạch phát triển ngành công nghiệp chế biến sữa việt nam

và đến năm hai nghìn hai mươi năm kinh ngạch xuất khẩu đạt một trăm năm mươi hai trăm linh triệu usd

chúng ta có những nhà máy chúng ta có những trang trại không thua gì thế giới
chúng ta có những nhà máy chúng ta có những trang trại không thua gì thế giới
thông qua những liên kết với nước ngoài từ đầu tư vốn

Để ngành sữa Việt Nam đủ sức hội nhập vào thị trường quốc tế trong thời gian tới.
Thì cần cụ thể hóa quy hoạch phát triển ngành công nghiệp chế biến sữa trên các địa bàn tỉnh, thành phố.
Đồng thời khuyến khích các thành phần kinh tế đầu tư xây dựng cơ sở kiểm nghiệm chất lượng sữa với trang thiết bị tiên tiến hiện đại, đạt tiêu chuẩn quốc tế để nâng cao chất lượng thành phẩm.
Góp phần vào sự phát triển chung của ngành sữa Việt Nam trong thời kỳ hội nhập kinh tế quốc tế.
Dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn tỉnh Bình Phước tiếp tục có những diễn biến phức tạp.
Tính đến ngày hai tháng 6, địa phương này đã có 87 ổ dịch xảy ra tại 4 huyện thị.
Hơn 1.000 con lợn đã bị tiêu hủy.
Một trong những nguyên nhân khiến cho tốc độ dịch lây lan nhanh và công tác phòng chống gặp nhiều khó khăn, đó là do thói quen chăn nuôi lợn thả rông của người dân nơi đây.
Tại thôn Bù Ca.
Hai có 100% người dân đồng bào dân tộc sinh sống.
Tại đây có thói quen thả rông đàn lợn.
Ban đầu khi xảy ra dịch bệnh, nhiều hộ dân không cho lực lượng chức năng tiêu hủy.
Sau nhiều nỗ lực vận động, người dân đã đồng ý cho tiêu hủy.
Lợn thả rông khu vực lây nhiễm vì thế mà trở nên rộng hơn. Cái tập quán là thả rông. Thả rông mỗi khi tới thả rông là không có chuồng.
Trại không có nơi quy định nên là nuôi bao nhiêu con, nhà nào bao nhiêu nhà đó sẽ biết nuôi bấy nhiêu. Còn thả rông nó chạy lung tung lang tang như thế này thấy cũng cái khó. Mà tới cái dịp dịch này á thì công tác để vận động là bắt vào chuồng thì cũng khó bắt. Vì lý do là nó quen cái thả rông nó quen rồi. Theo quy định, trong vòng 24.
tại đây có một trăm linh người dân đồng bào dân tộc sinh sống
Hiện mỗi ngày tại thôn Bù Ca 2 vẫn xảy ra trường hợp lợn chết vì dịch bệnh tả lợn châu Phi.
Công tác dập dịch tại đây đang gặp nhiều khó khăn.
Khó khăn gặp phải.
Khó ở chỗ là ở đây là điều kiện người ta đồng bào thả rông.
Nên là khó khăn ở cái chỗ là không có chỗ nhốt để mà thực hiện công tác tiêu hủy.
Thì Ủy ban nhân xã Long Hà phối hợp với trung tâm và các ban ngành liên quan như phòng nông nghiệp.
Rồi là các tổ chức chính trị như là Ủy ban Mặt trận Tổ quốc với lại ban dân vận.
Cũng vận động bà con là thực hiện tiêu hủy theo quy định.
Tuy nhiên rằng là đến khi thực hiện tiêu hủy thì nó khó ở chỗ là bây giờ là heo thì có thể là heo không xác định được chủ.
Vì là chủ không có nhà, là chủ đi vắng đi làm.
Nên không có nhà nên là lực lượng có bắt được heo lại thì đợi chủ để về xác định để mà tiêu hủy thì cũng rất là khó khăn.
Nên là đến nay cũng chưa thực hiện tiêu hủy được hết ở trong vùng theo quy định.
Trên thực tế, không chỉ tại thôn Bù Ca 2 của xã Long Hà, huyện Phú Riềng mới có tình trạng thả rông đàn lợn nuôi.
Trên địa bàn tỉnh Bình Phước, tại nhiều khu vực có đông người đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Thì lợn luôn được nuôi thả, gây nguy cơ lây nhiễm dịch tả lợn châu Phi nói riêng.
Và các loại bệnh truyền nhiễm trên đàn lợn ra cộng đồng.
Trong đó có những bệnh lây sang người như bệnh sán dây, nhiệt thán, liên cầu khuẩn.
Trong phần tin quốc tế, Iran nêu điều kiện đàm phán với Mỹ.
Vận tải hàng không thế giới bị ảnh hưởng từ chiến tranh thương mại.
Liên quan đến căng thẳng đối đầu giữa Mỹ và Iran, Ngoại trưởng Iran Mohammed Javad Zarif khẳng định.
Việc thực thi thỏa thuận hạt nhân mà Tehran đã ký với các cường quốc thế giới hồi năm hai nghìn.
Là điều kiện tiên quyết đối với bất kỳ cuộc đàm phán nào với chính quyền Mỹ.
Theo Ngoại trưởng Zarif, Iran không cần một nhà trung gian hòa giải mà thay vào đó.
Mỹ cần chấm dứt cuộc chiến tranh kinh tế mà Washington phát động nhằm vào nước Cộng hòa Hồi giáo này.
Ông Zarif cho rằng một khi sự thù địch này chấm dứt, tình hình sẽ hoàn toàn thay đổi.
Ông Zarif nhấn mạnh rằng việc bắt đầu đàm phán giữa hai nước chỉ có ý nghĩa nếu bên còn lại.
Tức Mỹ, tuân thủ hoàn toàn những nghĩa vụ của mình.
Trong bất kỳ trường hợp nào, Mỹ sẽ không bao giờ có được một thỏa thuận tốt hơn thỏa thuận hạt nhân.
Có tên gọi chính thức là Kế hoạch Hành động Toàn diện chung JCPOA.
Trong khi đó, tại Đức, Thủ tướng Đức Angela Merkel khẳng định Liên đảng bảo thủ Liên minh Dân chủ Xã hội Cơ đốc giáo.
Sẽ vẫn tiếp tục một chính phủ đại liên minh với Đảng Dân Chủ Xã hội.
Phát biểu với báo giới, Thủ tướng Merkel đã bày tỏ sự tôn trọng đối với quyết định từ chức Chủ tịch SPD của bà Andrea Nahles.
Đồng thời nhấn mạnh giữa bà và Chủ tịch SPD Nahles đã có mối quan hệ tin cậy lâu dài trong chính phủ.
Thủ tướng Merkel khẳng định tôn trọng các quyết định của SPD.
Liên quan đến người kế nhiệm bà Nahles.
Trước đó cùng ngày, bà Nahles đã thông báo từ chức chủ tịch SPD và chủ tịch đảng đoàn SPD trong Quốc hội trong ngày 3 tháng 6.
Ngày 2 tháng 6, đụng độ giữa người dân Palestine và cảnh sát Israel xảy ra tại thánh đường Hồi giáo Al-Aqsa ở Đông Jerusalem.
Một địa điểm tôn giáo nhạy cảm trong xung đột giữa Israel và Palestine.
Vụ việc xảy ra đúng vào thời điểm người Israel bắt đầu kỳ nghỉ ngày Jerusalem.
Trong khi tháng lễ Ramadan của người Hồi giáo chuẩn bị kết thúc.
Những tín đồ Hồi giáo đã tức giận sau khi hàng chục người Do Thái đã tới thăm thánh đường trong sự bảo vệ của cảnh sát.
Cảnh sát Israel đã tìm cách giải tán đám đông biểu tình bằng lựu đạn choáng và hơi cay.
Đụng độ đã khiến 7 người bị bắt giữ và 45 người khác bị thương.
Phía Palestine cáo buộc Israel đã vi phạm thỏa thuận không được phép thực hiện các cuộc viếng thăm như vậy trong những ngày cuối tháng lễ Ramadan.
Cùng ngày, Hội đồng Hiến pháp Algeria thông báo sẽ không tổ chức bầu cử tổng thống vào ngày 4.
Tháng 7 tới như kế hoạch ban đầu, do hồ sơ đăng ký tranh cử của hai ứng cử viên duy nhất đều không đáp ứng đầy đủ được điều kiện và bị loại.
Hội đồng Hiến pháp Algeria cho biết đã bác đơn ứng cử của hai ứng cử viên độc lập là các ông Abdel Hakim Hamadi.
Tiến sĩ chuyên ngành dược phẩm, và Hamid Tawari, kỹ sư bảo dưỡng máy bay đã nghỉ hưu.
Trong trường hợp không có ứng cử viên nào hợp lệ, tiến trình bầu cử có thể hoãn tối đa 60 ngày.
Và Tổng thống tạm quyền Abdelkader Bensalah sẽ tiếp tục giữ cương vị cho tới khi tân Tổng thống tuyên thệ nhậm chức.
Tuy nhiên, cùng ngày, hàng nghìn người dân Algeria đã xuống đường biểu tình tại thủ đô Alger nhằm phản đối quyết định của Hội đồng Hiến pháp.
Những người biểu tình cho rằng động thái trên nhằm kéo dài thời gian tại vị của Tổng thống tạm quyền Ben Salah.
Ít nhất 4 người đã bị thương sau khi một tàu du lịch đâm vào bến tàu ở thành phố Venice của Italia vào ngày 2 tháng 6 vừa qua.
Vụ việc xảy ra vào sáng ngày 2 tháng 6 theo giờ địa phương.
Sau khi tàu du lịch MSC Opera cao 54 m và dài 275 m có lịch trình cập bến do gặp vấn đề kỹ thuật.
Một trong hai tàu lai dắt đã đứt cáp, khiến MSC Opera mất kiểm soát và lao vào bến tàu. Khi đó trên tàu có gần 2.700 du khách.
Vụ việc xảy ra trong bối cảnh người dân sở tại kêu gọi hạn chế tàu du lịch cập bến Venice do tác hại sinh thái.
Cũng như gây hư hại cho các địa danh nổi tiếng của thành phố này mỗi khi cập bến do tạo sóng lớn.
Ngoài ra, dư luận châu Âu hiện cũng quan ngại về độ an toàn của các tàu du lịch lớn sau vụ va chạm hồi tuần trước.
Của một tàu du lịch trên sông Danube ở Budapest, khiến 7 du khách Hàn Quốc thiệt mạng và 21 người khác đến nay vẫn mất tích.
Các hãng hàng không thế giới đang phải cắt giảm tăng trưởng năng lực cung ứng nhằm ngăn chặn đà sụt giảm lợi nhuận.
Do hậu quả từ cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung và tăng trưởng kinh tế toàn cầu.
Báo cáo của Hiệp hội Vận tải Hàng không Quốc tế.
Đại diện cho khoảng 290 hãng hàng không thế giới cho hay lợi nhuận của ngành có thể chỉ đạt 28 tỷ đô la trong năm 2019, giảm.
Tới 21% so với mức dự báo hơn 35 tỷ đô la hồi cuối năm ngoái.
Báo cáo nhấn mạnh, thế giới, đặc biệt là ngành vận tải hàng không.
Đang chứng kiến hậu quả trực tiếp từ các cuộc chiến và biện pháp bảo hộ thương mại.
Ngoài ra các loại phí như nhiên liệu, lao động hay cơ sở hạ tầng tăng cao, một số hoạt động kinh tế vi mô.
Sự giao động tiền tệ và dòng hàng hóa quốc tế lưu chuyển yếu cũng được cho là nguyên nhân dẫn tới đà đi xuống của ngành này.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.